Hội nghị Hà Nội 2017 hợp tác đầu tư và phát triển đã chính thức khai mạc.
Đây là năm thứ hai thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị, qua đó khẳng định Hà Nội đã, đang và sẽ tiên phong.
Trong thực hiện các chỉ đạo của Chính phủ về tạo lập môi trường đầu tư theo hướng thông thoáng.
Minh bạch, phù hợp với tiến trình hội nhập quốc tế và những điều kiện thực tiễn của thủ đô.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng hơn 1.000 đại biểu lãnh đạo chính phủ.
Các bộ ban ngành, đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức và hơn 600 nhà đầu tư.
Các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Hiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh tăng 10 bậc, chỉ số cải cách hành chính tăng 6 bậc.
Chỉ số ICT xếp thứ hai của cả nước. Hà Nội nằm trong nhóm 4 thành phố có chỉ số cao nhất.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương. Thủ đô Hà Nội, một trung tâm lớn của cả nước trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục đã thể hiện ngày càng rõ hơn là một siêu.
Đô thị, một trung tâm lớn của khu vực. Phát biểu khai mạc hội nghị, Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải.
Đã khẳng định để có được thành quả trên là nhờ các nhà đầu tư, các doanh nghiệp và sự hỗ trợ của.
Các bộ ngành cũng như của Thủ tướng Chính phủ. Trước những yêu cầu của đổi mới trong phát triển Hà Nội.
Đang đứng trước những thách thức to lớn cần phải giải quyết để đáp ứng nhu cầu của người dân và doanh nghiệp.
phát biểu khai mạc hội nghị bí thư thành ủy hoàng trung hải đã khẳng định để có được thành quả trên là nhờ các nhà đầu tư các doanh nghiệp và sự hỗ trợ của các bộ ngành cũng như của thủ tướng chính phủ

Mâu thuẫn giữa phát triển và bảo tồn di sản văn hóa truyền thống, những tác động từ nền kinh tế và từ hội nhập toàn cầu, Hà Nội đã mở ra nhiều cơ hội đầu tư.
Bí thư Thành ủy tin tưởng Hà Nội sẽ tiếp tục là điểm đến tốt cho các nhà đầu tư.
phát biểu khai mạc hội nghị bí thư thành ủy hoàng trung hải đã khẳng định để có được thành quả trên là nhờ các nhà đầu tư các doanh nghiệp và sự hỗ trợ của các bộ ngành cũng như của thủ tướng chính phủ
Thành công cho các nhà đầu tư, các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Tại hội nghị này, thành phố Hà Nội sẽ giới thiệu các mục tiêu trọng tâm của thành phố.
và giới thiệu danh mục dự án đầu tư giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đây là một cơ hội đầu tư hấp dẫn đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.